Một cuộc triển lãm nhiều cảm xúc đang diễn ra những ngày này tại Bảo tàng Quân sự Việt Nam ở Hà Nội.
Nơi trưng bày 200 lá thư, trang nhật ký thời chiến, những kỷ vật quý giá về một chặng đường lịch sử đã qua của dân tộc.
Những trang giấy cũ tuy đã phai mờ theo thời gian, nhưng chúng ta vẫn cảm nhận được trọn vẹn về lý tưởng cống hiến cho đất nước của một thế hệ.
Tình yêu gia đình, tình yêu đôi lứa, hòa cùng tình yêu đất nước để vững tin vào một ngày mai.
Đất nước hoàn toàn thống nhất, non sông thu về một mối.
Triển lãm quy tụ 200 tài liệu, hình ảnh, hiện vật tiêu biểu được chia làm 3 phần.
Phần mở đầu giới thiệu một số thư, hình ảnh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, quân đội viết cổ vũ.
Động viên tinh thần cán bộ, chiến sĩ vượt qua mọi khó khăn, gian khổ trong hai cuộc kháng chiến giành độc lập, tự do của Tổ quốc.
Phần nhật ký thời chiến là những cuốn nhật ký được viết tại chiến trường, ghi chép cuộc sống, sinh hoạt, công tác, chiến đấu.
Thể hiện tinh thần lạc quan, yêu đời, lý tưởng sống cao đẹp, ý chí quyết tâm của người chiến sĩ trong cuộc chiến ác liệt với kẻ thù để giành thắng lợi.
Gian trưng bày khiến nhiều người xem bồi hồi xúc động khi được bắt gặp những trang nhật ký viết tay có trang viết đã nhòe mực.
Có trang còn sắc nét, cứ như vừa được viết xong.
Trong chuyến đi tìm lại ký ức, bà Trần Thị Minh, trú tại quận Thanh Xuân, Hà Nội, không khỏi bồi hồi khi dừng lại ở chiếc tủ có 7 cuốn nhật ký của liệt sĩ Đỗ Đình Xô, hy sinh năm 1972.